Tối ngày hôm qua 11 tháng 12 tại Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng Lương Định Của lần thứ 15 năm 2022.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu tại buổi lễ.
Giải thưởng Lương Định Của được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao hàng năm cho thanh niên nông thôn.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong sản xuất kinh doanh, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật công nghệ, phát triển ngành nghề.
Năm nay, ban tổ chức lựa chọn 56 gương thanh niên tiêu biểu để trao giải.
Họ là những cá nhân, chủ cơ sở sản xuất kinh doanh có doanh thu và lợi nhuận hàng tỷ đồng mỗi năm.
Tạo việc làm cho nhiều lao động là thanh niên, đặc biệt là thanh niên yếu thế, người dân tộc thiểu số.
10 cá nhân trong số đó đã vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu biểu dương những cá nhân xuất sắc nhận được giải thưởng.
Mong rằng các thanh niên tiếp tục phát huy những thành tiệu đó, nuôi dưỡng ý thức vươn lên làm giàu.
Xung kích tham gia phát triển kinh tế xã hội, đóng góp tích cực, hiệu quả vào quá trình phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới của đất nước.